Thưa quý vị và các bạn.
Nhận thức được vai trò đầu tàu của doanh nghiệp doanh nhân trong phát triển kinh tế nông nghiệp.
Những năm gần đây, Đảng và Nhà nước ban hành nhiều cơ chế, chính sách ưu đãi.
Để thu hút, tạo điều kiện cho các doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp, nông thôn.
Tuy nhiên, để những chính sách ấy đi vào thực tiễn.
Để doanh nhân doanh nghiệp thật sự hết lòng với nông nghiệp còn nhiều việc phải làm.
Chương trình hôm nay xin trích giới thiệu bài.
Thu hút doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp của các tác giả Tâm Thời, Thành Châu và Hồng Thắng.
xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau